Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an, sự hướng dẫn nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự.
Vào chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 6, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự sau 19 giờ trốn khỏi trại giam của Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, sau khi trốn trại, Triệu Quân Sự đã vừa lẩn trốn, vừa di chuyển men theo đường rừng.
Về hướng huyện Hà Trung để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đến khoảng 14 h ngày 15 ngày 1 tháng 6, sau khi chạy trốn đến khu vực chợ Vừng thuộc xã Yên Dương.
Huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, Sự đã bị tổ công tác của công an xã Yên Dương, huyện Hà Trung phát hiện.
Phối hợp với lực lượng quân đội và quần chúng nhân dân bao vây bắt giữ. Triệu Quân Sự là đối tượng.
Đặc biệt nguy hiểm đã 3 lần trốn chạy. Trước đó, Sự đang chấp hành bản án chung thân về các tội giết người.
Cướp tài sản, đào ngũ, trốn khỏi nơi giam giữ và trộm cắp tài sản.
Và ngay sau khi lực lượng công an bắt được đối tượng Triệu Quân Sự, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen Công an tỉnh Thanh Hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương thành tích, khen ngợi việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự.
Của công an tỉnh Thanh Hóa nói chung và các đồng chí trong tổ công tác công an xã Yên Dương nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa.
Nghiên cứu đề xuất lãnh đạo bộ có hình thức khen thưởng đối với các tập thể cá nhân có thành tích.
Trong công tác truy bắt đối tượng Triệu Quân Sự và làm tốt công tác tuyên truyền trong lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Bộ trưởng cũng kêu gọi các đồng chí phát huy tốt kết quả đạt được.
Tiếp tục lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc trong công tác và chiến đấu.